Ngày 15 tháng 8, Ủy ban Nhân dân tỉnh Hà Nam đã tổ chức hội nghị sơ kết 5 năm thực hiện chỉ thị 40 của Ban Bí thư Trung ương Đảng về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng đối với tín dụng chính sách xã hội.
Sau gần 5 năm triển khai thực hiện, nguồn vốn tín dụng chính sách ở tỉnh Hà Nam đã được đầu tư đến 116 xã, phường, thị trấn trong toàn tỉnh, tạo điều kiện cho người nghèo và các đối tượng chính sách khác có nhu cầu được tiếp cận với nguồn vốn một cách kịp thời.
Dư nợ tiến dụng chính sách ở Hà Nam được tập trung đầu tư cho lĩnh vực nông nghiệp, nông thôn, giáo dục và đào tạo.
Nhân dịp này, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Nam đã tặng bằng khen cho 20 tập thể và cá nhân có thành tích xuất sắc trong thực hiện chỉ thị 40.